Những ngày qua, dõi theo những dòng tin về vụ cháy quán karaoke ở phường Quan Hoa, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Ai trong chúng ta cũng cảm thấy xúc động nghẹn ngào, khâm phục sự hy sinh dũng cảm của ba chiến sĩ công an.
Tám người dân đã được cứu sống, thế nhưng ba đồng chí cán bộ chiến sĩ đã hy sinh khi làm nhiệm vụ.
Sự hy sinh của các anh đã để lại nỗi đau cho bạn bè, người thân, để lại nỗi mất mát lớn cho đồng đội.
5 ngày sau vụ cháy quán karaoke trên phố Quan Hoa.
Trụ sở đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Cầu Giấy, Hà Nội vẫn chìm trong yên lặng.
Phòng làm việc của đội trưởng, Thượng tá Đặng Anh Quân, giờ chỉ còn lại sự trống trải, mênh mông.
Xảy ra một sự việc như vậy.
Bây giờ đến không còn gặp anh nữa, không gặp em nữa thì thật sự là phải nói rất là thương xót.
Những ngày qua thì không chỉ riêng mình tôi đâu, và các anh em ở trong toàn đơn vị thì ra là ăn thì cũng không được ngon mà ngủ thì cũng không được yên.
Bởi vì sao? Tại vì ở mâm cơm thì thiếu đi ba người đồng chí đồng đội cũng như là ba người anh em của chúng tôi.
Ngày 1 tháng 8.
Vừa xong bữa cơm trưa, chưa kịp nghỉ, anh Quân và đồng đội lại tiếp tục lên đường làm nhiệm vụ như bao lần khác.
Nhưng lần này, ba người chiến sĩ đã không trở về.
Chưa thể tin được là mình mất đi đồng chí đồng đội.
Mới hôm qua thật sự là anh em vẫn còn đi chữa cháy, vẫn còn ngồi ăn cơm với nhau.
Này cũng không ấy được.
Cậu sinh viên gánh rau qua đường giúp bà cụ trong clip 4 năm trước là Việt.
Việt luôn sẵn sàng giúp đỡ mọi người.
Phúc, chiến sĩ 19 tuổi, hiền lành, ít nói, giỏi ngoại ngữ.
Và nụ cười hiền của đội trưởng Quân.
Mọi thứ đã xảy ra quá nhanh.
Tất cả giờ đã trở thành ký ức.
Cùng với chúng tôi trong mọi công tác và chúng tôi sẽ cố gắng.